ngoài nước yêu thích, ngưỡng mộ.
Những lời ca, điệu múa dân gian Tây Bắc vốn là sinh hoạt văn hóa mang tính cộng đồng cao, đã tồn tại lâu đời trong đời sống tinh thần của bà con các dân tộc thiểu số.
Văn nghệ dân gian Tây Bắc hấp dẫn, có sức lôi cuốn mạnh mẽ, bởi trong đó chứa đựng nhiều giá trị nhân văn, nhiều khát vọng của con người.
Nó như ngọn lửa cháy mãi, ca ngợi những gì là tốt đẹp nhất của tình yêu và cuộc sống.

Ném còn, đẩy gậy, hát giao duyên. Những vòng xòe của các chàng trai cô gái theo tiếng trống vui xuân cất lên giòn giã, cuốn hút.
Tất cả đã làm nên sắc màu rực rỡ của vùng cao Tây Bắc khi mùa xuân về.
Ai cũng nghĩ đến múa xòe, một điệu múa nổi tiếng của họ.
Tuy nhiên, ngoài điệu múa này thì đồng bào người Thái còn có rất nhiều làn điệu múa cổ độc đáo.
Những điệu múa này không những thể hiện cho sự gắn bó, đoàn kết của đồng bào các dân tộc.
Mà còn toát lên vẻ uyển chuyển, mềm mại của người con gái Thái.
Trong chuyên mục Người gìn giữ bản sắc của kỳ này, mời quý vị và các bạn cùng đến với tỉnh Sơn La.
Gặp gỡ những người có niềm đam mê và nhiệt huyết cùng điệu múa truyền thống của dân tộc.